Câu chuyện về nồng độ cồn thời gian qua vẫn giành được sự quan tâm rất lớn của dư luận.
Bởi có nhiều luồng ý kiến khác nhau xoay quanh vấn đề này.
Có ý kiến cho rằng nên tiếp tục cấm tuyệt đối như hiện tại để đảm bảo an toàn giao thông.
Và cũng có nhiều người cho rằng rượu bia đã phần nào đi vào văn hóa và nếp sống của người Việt.
Có chăng chỉ nên cấm ở ngưỡng giới hạn chứ không nên xóa bỏ hoàn toàn.
Mới đây, tài liệu tuyên truyền do Bộ Công an chủ trì soạn thảo đưa vào chương trình của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Dự kiến khai mạc ngày 20 tháng 5 năm 2024. Về dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ đã đề cập.
Hiện nay trên thế giới, các quốc gia có quy định xử lý rất nghiêm khắc đối với người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn.
Hiện có hai nhóm là các quốc gia nghiêm cấm tuyệt đối vi phạm nồng độ cồn.
Và nhóm các quốc gia quy định về ngưỡng nồng độ cồn trong máu trong hơi thở được phép.
Đối với người lái xe, theo đối tượng, mức chuẩn, người lái xe thương mại, taxi, xe buýt, lái xe thuê và người mới lái xe.
Tuy nhiên, trong điều kiện văn hóa và giao thông ở Việt Nam hiện nay.
Thực sự rất cần quy định nồng độ cồn bằng không khi điều khiển phương tiện.
Lý giải về vấn đề này, Bộ Công an cho biết, điều kiện giao thông ở Việt Nam hiện có nhiều đặc thù.
Ở các nước phát triển chủ yếu là xe ô tô đi đúng theo làn và khoảng cách phù hợp với tốc độ.
Như quy định tại Australia, xe sau cách xe trước một khoảng an toàn.
Hai giây. Tức là nếu xe trước đi qua một mốc nào đó.
Thì ít nhất 2 giây sau xe đi sau mới vượt qua mốc đó.
Điều này cho phép lái xe có khoảng 0,5 giây để nhận biết tình huống khẩn cấp.
5 giây tiếp theo để có phản xạ và phương án phù hợp.
Và một giây cuối cùng để thực hiện phương án như phanh gấp hay đánh lái sang làn.
Như vậy nếu có vi phạm xảy ra tai nạn thì cũng hạn chế việc tai nạn liên hoàn.
Theo khoảng cách này, nếu ô tô đi với vận tốc 40 km trên giờ.
Thì khoảng cách giữa hai xe là hơn 22 mét.
Điều này là không tưởng ở Việt Nam, nơi các xe chỉ cách nhau khoảng một vài mét.
Dù vẫn di chuyển với vận tốc 40 km trên giờ.
Giao thông trên đường tại Việt Nam đòi hỏi tài xế phải duy trì sự tỉnh táo.
Và phản xạ nhanh hơn rất nhiều nếu tình huống bất ngờ xảy ra.
Theo khảo sát của một tổ chức quốc tế, Việt Nam là một trong số nước.
Có mức tiêu thụ rượu bia và đồ uống có cồn đứng vào loại cao trên thế giới.
Thứ hai trong khu vực Đông Nam Á, thứ 10 châu Á.
Và thứ 29 trên thế giới về tiêu thụ rượu bia.
Đây là tỷ lệ rất đáng báo động.
Do đó, việc kiểm soát chặt chẽ nồng độ cồn.
Ngoài ý nghĩa đối với công tác đảm bảo trật tự, an toàn giao thông.
Còn có ý nghĩa xã hội sâu sắc.
Trong khi đó, văn hóa ẩm thực của Việt Nam có nhiều điểm đặc thù.
Có tính cả nể, nếu quy định nồng độ cồn bằng không thì sẽ không uống.
Nhưng nếu có một hạn mức nào đó thì lái xe có thể gặp trường hợp bị ép uống.
Bên cạnh đó, đồ uống có cồn gây nghiện.
Đã bắt đầu uống là không thể dừng.
Mà khi đã say thì sẽ khó nhớ luật quy định những gì.
Có trường hợp nhậu từ hôm trước mà hôm sau vẫn bị phạt vì uống quá nhiều hoặc do cơ địa.
Nhiều người nhậu từ hôm trước, hôm sau vẫn váng đầu nhức óc cả ngày.
Ảnh hưởng tới khả năng lái xe.
Việc lái xe trong trạng thái thiếu tỉnh táo có thể gây ra thảm họa với những người vô tội.
Như một số trường hợp lái xe say rượu gây tai nạn liên hoàn trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, ý thức tham gia giao thông của một bộ phận người dân hiện nay.
Chưa tốt, xem thường pháp luật, cố ý vi phạm pháp luật về giao thông.
Thậm chí thách thức lực lượng chức năng khi bị kiểm tra xử lý.
Một cá nhân có ý thức như vậy có thể cướp đi sinh mạng của người khác.
Do đó xã hội rất cần sự nghiêm khắc.
Hiện quy định cấm người tham gia giao thông điều khiển phương tiện.
Sau khi sử dụng rượu bia, trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Đã được quy định tại Luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Luật không cấm uống rượu bia mà chỉ cấm uống rượu bia.
Sau đó điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Với các lý do trên và tiếp tục kế thừa quy định của luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Cấm người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn tham gia giao thông.
Để có chế tài xử lý nghiêm khắc, dần hình thành thói quen và văn hóa.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Bộ Công an cũng đưa ý kiến, sau khi ý thức và văn hóa giao thông hình thành tốt.
Có thể nghiên cứu điều chỉnh cho phù hợp.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa ra khái niệm đơn vị cồn như sau.
Một đơn vị cồn tương đương với 10 gram cồn ethanol nguyên chất.
Bằng 200 ml bia, 75 ml rượu vang, tương đương với một ly.
Ml rượu mạnh tương đương với một chén.
Tùy vào lượng uống sẽ quy ra khoảng bao nhiêu đơn vị cồn.
Một đơn vị cồn cần một tiếng để phân hủy hoàn toàn qua đường hô hấp.
Và bài tiết khoảng 15%.
Còn lại là cồn được đào thải tại gan.
Với người trưởng thành có sức khỏe bình thường.
Thì cứ sau một tiếng, gan sẽ đào thải được một đơn vị cồn.
Đây là con số ở mức trung bình.
Tùy theo thể trạng khác nhau.
Quãng thời gian này có thể tăng lên hay giảm đi.
Như các yếu tố về bệnh lý, tuổi tác, cân nặng.
Hoặc khi dạ dày chứa nhiều thức ăn.
Thì tốc độ hấp thu rượu của dạ dày sẽ chậm.
Và tốc độ thải trừ cồn cũng sẽ chậm theo.
Hai lon bia sẽ tương đương với 3 đơn vị cồn.
Và chúng ta sẽ mất khoảng 3 tiếng để thải trừ cồn.
Tuy nhiên, sau khi thải trừ.
Cơ thể cần 2 đến 3 tiếng để cồn trong hơi thở được phát tán hết.
Khi đó thổi nồng độ cồn sẽ không dương tính.
Như vậy, hai lon bia, bạn sẽ mất khoảng 6 tiếng.
Để có thể đưa nồng độ cồn về không.
Còn trường hợp uống từ 5 đến 6 lon bia.
Tương đương với 8 đến 9 đơn vị cồn vào tối hôm trước.
Sẽ cần tối thiểu 12 tiếng để đảm bảo.
Không phát hiện ra nồng độ cồn trong hơi thở.
Chuyên gia khuyến cáo, với quy định hiện nay.
Khi bạn thổi nồng độ cồn.
Thì chỉ cần phát hiện ra cồn trong hơi thở.
dù chưa tới hai mươi năm
0,25 mg trên một lít, bạn đã vi phạm.
Vì vậy, uống một cốc bia trong vòng một tiếng.
Vẫn có khả năng bị phạt.
Nếu bạn lái xe, cần tránh uống bia.
Trong khoảng 5 đến 6 tiếng trước khi lái xe.
Dù chỉ là một cốc.
Theo bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng.
Trung tâm Oxy Cao áp Việt Nga, Bộ Quốc phòng.
Nồng độ cồn trong cơ thể còn lại.
Tùy thuộc vào từng trường hợp.
Cơ thể đào thải rượu bia chậm hơn hay nhanh hơn.
Có người uống từ tối hôm trước.
Mà sáng hôm sau nồng độ cồn trong máu.
Trong hơi thở vẫn còn, có người thì không.
Những người chức năng gan suy yếu hay cơ thể chuyển hóa chậm hơn.
Sẽ mất nhiều thời gian hơn.
Điển hình như một số trường hợp sau.
Tối ngày 21 tháng 4 vừa qua.
Ông VHH sinh năm 1968.
Quê ở Đồng Tháp.
Từ quận Bình Tân lái xe máy sang quán nhậu.
trên đường minh phụng quận mười một
Để ăn sinh nhật với năm người bạn.
Lúc 21 h 30, sau khi uống hết một xị rượu.
Ông Hát lái xe máy về lại phòng trọ.
Đến đường Hòa Bình.
Người đàn ông bị đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an quận 11 tp hcm.
Kiểm tra phát hiện nồng độ cồn.
Ở mức 0,646 mg trên một lít khí thở.
Ông Hát bị cảnh sát giao thông.
Lập biên bản xử phạt 7 triệu đồng.
Tức bằng lái 23 tháng và tạm giữ xe 7 ngày.
Sau khi bị tạm giữ xe.
Ông Hát nói.
Tuần rồi tôi phụ hồ 4 ngày được hơn 1 triệu đồng tiền công.
Không đủ đóng trọ.
Giờ không có xe, xe bị giam.
Chắc tôi bỏ về quê luôn.
Khoảng 15 phút sau.
Ông PNT sinh năm một nghìn chín trăm.
Quê ở Khánh Hòa.
Về tới cửa nhà trên đường Tống Văn Trân.
Phường 5, quận 11.
liền bị cảnh sát giao thông ập đến kiểm tra.
Phát hiện nồng độ cồn.
Ở mức 0,066 mg trên một lít khí thở.
Cảnh sát giao thông đưa ông T.
Cùng phương tiện đến chốt cách đó.
mét để lập biên bản.
Xử phạt 2,5 triệu đồng.
Tước bằng lái 7 tháng và tạm giữ xe 7 ngày.
Ông Tê cho biết.
Trưa cùng ngày, ông đến nhà bạn trên đường Trịnh Đình Thảo.
Quận Tân Phú nhậu liên hoan.
Và uống chừng 4 lon bia.
Sau khi nhậu, ông hát karaoke 4 giờ.
Rồi mới lái xe về nhà.
Ông Tê nói, tôi về đứng trước cửa nhà rồi.
Các anh cảnh sát giao thông kêu ra kiểm tra.
Tôi không ngờ sau cuộc nhậu lâu như vậy.
Mà vẫn còn nồng độ cồn trong hơi thở.
Trường hợp khác.
Ông NQA, 44 tuổi.
ngụ quận 11, lái xe máy trên đường Hòa Bình.
Với khuôn mặt đỏ bừng.
Cũng bị cảnh sát giao thông dừng phương tiện.
Để kiểm tra, phát hiện vi phạm nồng độ cồn.
Ở mức kịch khung.
Ông A chia sẻ, tôi đang nhậu cùng bạn bè trên đường.
Quận Bình Tân uống được 4 lon.
Thấy bản thân đã ngà ngà say.
Nên tôi trốn về trước.
Đến gần nhà thì bị cảnh sát giao thông kiểm tra.
Trong đêm, một số trường hợp tài xế uống rượu bia.
Rồi lái xe cũng bị đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an quận 11 lập biên bản xử phạt.
Trong đó một trường hợp tài xế.
Bỏ phương tiện rời đi và không xuất trình giấy tờ.
Trước đó, một chủ quán nhậu.
Ở thành phố Hồ Chí Minh cũng hai lần vi phạm.
Nồng độ cồn vì lý do bạn mời.
Khó từ chối quá.
Lúc 21 h ngày 7 tháng 4.
Ông LVH sinh năm 1963.
Ngụ quận 11, lái xe máy ra khỏi.
Bệnh viện quận 11.
liền bị tổ công tác đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an quận 11 kiểm tra.
Ông Hát bị cảnh sát giao thông phát hiện.
Vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,060 mg.
Trên một lít khí thở.
Lập biên bản xử phạt 2,5 triệu đồng.
Tạm giữ xe 7 ngày.
Nam tài xế cho biết bản thân là chủ quán nhậu.
Trên đường số 7, phường 8, quận 11.
Tối cùng ngày, một số người bạn đến.
Quán ông ăn uống và mời uống bia để giao lưu.
Ông sợ cảnh sát giao thông phạt.
Nên chỉ uống một hớp bia rồi lái xe.
Vào bệnh viện quận 11 thăm ba vợ.
Đang điều trị tại đây.
Trên đường về, ông bị tổ công tác kiểm tra.
Ông nói, tôi là chủ quán nên biết rõ.
Luật nồng độ cồn.
Bạn bè mời tôi khó từ chối quá.
Tôi chỉ uống một hớp bia rồi đi công việc.
Không ngờ bị cảnh sát giao thông kiểm tra.
Hơn 10 ngày trước, tôi bị đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an quận 11 phạt vi phạm.
Nồng độ cồn, nay lại tiếp tục vi phạm.
Lần trước, ông Hát bị cảnh sát giao thông.
Phạt 5,5 triệu đồng với lỗi vi phạm.
Nồng độ cồn dưới 0,25 mg.
trên một lít khí thở, không có giấy phép lái xe.
Điều khiển xe không chính chủ.
Mục đích kiểm tra nồng độ cồn.
Của cảnh sát giao thông nhằm kéo giảm tai nạn.
Có liên quan đến sử dụng rượu bia, chất kích thích.
Đồng thời nâng cao ý thức của người dân.
Trong việc chấp hành nghiêm luật an toàn giao thông.
Để bảo vệ cho tính mạng của người dân.
Và những người xung quanh.